Trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan trong việc thẩm định xét duyệt cấp phép và cho thông quan nhập khẩu đối với các thuốc chữa bệnh mang nhãn mác công ty Helix Canada và nhãn mác công ty Health 2000 Canada theo quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Hiện vụ án đang được Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật. Vào chiều ngày 18 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện lệnh kiểm tra, khám xét và bắt Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Nguyễn Thái Luyện và giám đốc Nguyễn Thái Lĩnh để điều tra hành vi lừa đảo.
Chiều cùng ngày, Bộ Công an cùng các lực lượng phối hợp tiến hành khám xét.
Tại trụ sở công ty Alibaba trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra xác minh các sai phạm vi phạm pháp luật xảy ra.
Tại công ty Alibaba và các công ty có liên quan trong việc quảng cáo phân lô bán đất nền.
Trên địa bàn tp hcm, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy công ty Alibaba và các công ty thành viên.
Đã tự vẽ các dự án không có thật, chưa làm thủ tục pháp lý.
Chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt cấp phép cho làm dự án.
Nhưng đã huy động tiền của hàng nghìn khách hàng để chiếm đoạt.
Căn cứ kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty Alibaba và các công ty có liên quan.
Công an phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện nhóm đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Hảo, Nguyễn Đức Trường cùng chú tỉnh Nghệ An.
Võ Xuân Tuyền, chú tỉnh Quảng Bình, Nguyễn Thế Anh, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và Lê Thị Ánh Tuyết, chú quận Sơn Trà có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tối ngày 16 tháng 9, tổ tuần tra của công an phường Thọ Quang nhận được tin báo.
Về vụ việc bắt giữ người trái phép trước cổng chùa Linh Ứng, quận Sơn Trà.
Nên đã điều động lực lượng đến hiện trường. Sau 1 giờ đồng hồ tích cực truy tìm.
Đã phát hiện một xe bán tải cùng 5 đối tượng kể trên nên mời về cơ quan công an làm việc.
Được biết, vì Nguyễn Hữu Phú chú tỉnh Hà Tĩnh có quan hệ làm ăn với Hảo.
Nhưng trốn tránh không trả tiền.
Nên Hảo nhờ cả nhóm dụ Phú lên khu vực chùa Linh Ứng để hỏi rõ.
Tại đây, anh Phú phản ứng nên các bên đã xảy ra xô xát và anh Phú bị đưa lên xe ô tô.
Buộc phải viết giấy trả hết số tiền đã nợ Hảo.
Trên đường trả anh Phú về thì cả nhóm bị lực lượng công an phát hiện.
Thưa quý vị, cản trở cảnh sát tuần tra kiểm soát, còn livestream trên mạng xã hội.
Trần Đình Sang bị phạt 2 năm tù về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng qua, Tòa án Nhân dân thành phố Yên Bái tổ chức phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Đình Sang.
Sinh năm 1980, trú tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Với tội danh chống người thi hành công vụ.
Cụ thể, Sang đã có những lời lẽ thách thức, xúc phạm.
Dùng điện thoại quay phát trực tiếp trên mạng xã hội Facebook.
Và dùng vũ lực chống lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Khi lực lượng đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xử lý người vi phạm luật giao thông đường bộ.
Hội đồng xét xử và kiểm sát viên đã tiến hành xét hỏi.
Bị cáo Trần Đình Sang và những người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan để xác nhận lại một số thông tin.
Có nội dung liên quan nêu trong cáo trạng.
Trước tòa, bị cáo Trần Đình Sang đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Và bày tỏ thái độ ăn năn hối lộ lỗi.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án, tính chất mức độ vi phạm pháp luật của bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đình Sang 2 năm tù giam.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.